Phải làm việc song hành chống dịch, cần lắm ý thức của người dân lúc này để vượt qua đại dịch. Nhiều ý kiến chuyên gia cũng bày tỏ với việc chia bản đồ ba vùng này.
Cũng đã và đang đặt ra những yêu cầu cao hơn đối với thành phố Hà Nội.
Trong nỗ lực khống chế dịch bệnh.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Trí cho rằng.
Việc phân chia các vùng trên phải thật sự rõ ràng, cụ thể.
Theo tôi, thành phố Hà Nội phải phân chia các vùng rất gọn, rất đúng.
Và tùy theo từng mức độ mà đưa ra cách áp dụng hợp lý.
Đặc biệt lưu ý là vùng xanh, Hà Nội.
Nên giao cho chính quyền quyết định để không làm lây lan dịch bệnh.
Đảm bảo an sinh xã hội và hoạt động về kinh doanh sản xuất.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu đánh giá.
Đây là thời điểm thích hợp để Hà Nội thay đổi phương án.
Sau một tháng rưỡi giãn cách xã hội.
Giãn cách theo từng phần, từng khu vực là hợp lý ở thời điểm hiện tại.
Hà Nội cần nghiên cứu rất kỹ, đánh giá phân vùng hết sức thận trọng.
Để có thể áp dụng các biện pháp giãn cách hợp lý.
Chiều ngày 3 tháng 9, Hà Nội đã công bố chi tiết sơ đồ phân vùng.
Của 30 quận huyện thị xã, Hà Nội thực hiện phòng chống dịch.
Từ ngày 6 tháng 9 đến 21 tháng 9.
Với bản đồ này thì câu hỏi được nhiều cư dân mạng quan tâm hiện nay.
Là khu vực, địa chỉ nơi mình đang ở thuộc vùng nào.
Đồng thời, với bản đồ này thì việc di chuyển khi đi làm.
Công tác quản lý kiểm soát cần phải được thực hiện chặt chẽ như thế nào?
Khó nhất là nhà.
Ở vùng xanh nhưng công ty vùng đỏ.
Mong rằng có phương án hợp lý, không gây phiền hà cho người dân.
Phạm vi ranh giới giữa các vùng cần rõ ràng.
Để tránh hiểu theo các cách hiểu khác nhau.
Mỗi người hiểu một ý, gây khó khăn trong việc di chuyển.
giữa vùng này và vùng kia.
Chỉ những người dân trong vùng xanh, an toàn mới được di chuyển.
Và đi làm trong khu vực đó thôi.
Nếu không sẽ lây từ người vùng đỏ, cam sang vùng xanh.
Và sẽ rất bất cập trong công tác kiểm soát ngăn ngừa.
Đề nghị vùng xanh hay cam đều phải ký cam kết.
Tuân thủ 5K.
Người thực sự có việc mới được ra đường.
Và khai báo y tế thường xuyên.
Phải làm chặt mới dập được dịch.
Tôi góp ý nếu vùng đỏ thì phải làm thật nghiêm túc.
Nội bất xuất ngoại bất nhập cho đến khi hết dịch.
Có như vậy mới đảm bảo người ở vùng đỏ đi ra ngoài.
Cũng như việc kiểm soát chặt người ra vào thành phố.
Hà Nội vẫn đang là một trong những địa phương nóng.
Về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Hà Nội cũng đã thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 trong 3 đợt.
Những giải pháp thích nghi với diễn biến.
Dịch là điều cần thiết.
Trong đó không chủ quan, không lơ là.
Và cần ý thức đồng lòng của người dân.
Để các biện pháp phòng chống dịch đạt hiệu quả.
Trong thực tiễn.
Với việc phân ba vùng dịch đỏ, xanh, cam.
Trong công tác phòng chống dịch của thành phố Hà Nội đưa ra.
Quan điểm chia sẻ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
thưa quý vị phải khẳng định rằng tình hình dịch bệnh covid mười chín
Đang diễn biến rất phức tạp tại nhiều địa phương.
Trong đó thủ đô Hà Nội thì vẫn ghi nhận số ca F0 mỗi ngày.
Để chủ động ứng phó với các cấp độ diễn biến của dịch bệnh.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã xây dựng phương án.
Huy động phương tiện vận tải tham gia chống dịch.
Trong đó có đầy đủ các loại phương tiện vận chuyển trang thiết bị y tế.
Các mẫu sinh phẩm, oxy y tế, vận chuyển các bệnh nhân.
Từ cấp độ không có triệu chứng cho đến các ca F0 nặng cần phải thở oxy.
Và các phương án đưa ra cho thấy rằng các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội.
Đã chủ động huy động sức mạnh tổng hợp của cả lực lượng hệ thống chính trị.
Của nhân dân và công tác phòng chống dịch.
Đây là các phương tiện vận tải trong số hơn 2.100 phương tiện.
Do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội huy động từ các doanh nghiệp.
Để tham gia vào các công tác phòng chống dịch với các cấp độ xảy ra trên địa bàn thủ đô.
Và theo ghi nhận thì đến thời điểm này, từ các phương tiện.
Đến các tài xế đã trong tư thế sẵn sàng khi có yêu cầu.
Anh Nguyễn Văn Toàn, tài xế xe tải thuộc một doanh nghiệp vận tải trên địa bàn Hà Nội.
Anh là một trong số hàng nghìn tài xế được huy động tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Theo phương án của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Nhận tin báo, anh đã chuẩn bị sẵn sàng từ tinh thần đến sức khỏe.
Để có thể đáp ứng nhiệm vụ của một tài xế.
Bản thân tôi thì luôn mong muốn góp công sức dù là nhỏ bé vào công tác phòng chống dịch.
và đối với các doanh nghiệp vận tải
các doanh nghiệp vận tải của thủ đô nối riêng và cả nước cũng như cả nước nối chung
Vào thời điểm này thì gia đình tôi thì luôn thực hiện tốt 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe.
Bất cứ lúc nào cũng có thể là công ty gọi thì cũng có thể là tham gia vào cái vận chuyển.
Lương thực, thực phẩm, hàng hóa và thiết bị y tế phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn thủ đô.
Các doanh nghiệp tổ.
Chức được huy động tham gia vào phương án này đều đã tiến hành các bước như sửa chữa.
Bảo dưỡng, khử khuẩn đối với phương tiện, tập kết phương tiện tại các địa điểm cụ thể.
Đối với đội ngũ tài xế, họ sẽ thường xuyên được test SARS-CoV-2 và các doanh nghiệp cũng có phương án.
Ưu tiên triển khai tiêm phòng cho đối tượng này để đảm bảo an toàn khi họ tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Là một doanh nghiệp vận tải hàng hóa trên địa bàn thì chúng tôi đã đăng ký toàn bộ phương tiện và lái xe.
Để khi có yêu cầu của Sở Giao thông Vận tải thì chúng tôi sẽ tiến hành tham gia.
Về mặt phương tiện thì ngay từ khi nhận được công văn của Sở Giao thông Vận tải thì chúng tôi đã tiến hành.
Bảo dưỡng toàn bộ lượng phương tiện để phương tiện luôn ở cái điều kiện sẵn sàng.
Đối với lái xe thì công ty đã tuyên truyền thực hiện 5K trong quá trình làm việc.
Vì lái xe là nguồn lây rất là nguy hiểm.
Ngoài ra thì cũng đã tuyên truyền cho lái xe về cái mức độ nguy hiểm của dịch bệnh.
Yêu cầu lái xe luôn chuẩn bị tình khỏe, sức khỏe sẵn sàng để tham gia khi.
Công ty và thành phố có nhu cầu.
trong kế hoạch này thành phố sẽ huy động dự phòng hai một trăm sáu mươi ba phương tiện

Bàn thành phố. Yêu cầu đặt ra của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đó là các phương tiện và cả tài xế đều phải tập trung tại địa bàn thành phố để bất cứ khi nào có yêu cầu.
Đối với mỗi.
Trường hợp cụ thể và cấp độ dịch bệnh khác nhau.
Chúng tôi đã tính toán và phân bổ số phương tiện người lái đáp ứng.
Khi có yêu cầu như trong công tác vận chuyển lương thực, thực phẩm.
Các thiết bị vật tư y tế, vận chuyển mẫu sinh phẩm.
Vận chuyển oxy y tế, vận chuyển bệnh nhân F0.
Vận chuyển công dân đi cách ly và hết thời hạn cách ly.
Thì phương án này thì chúng tôi đã lấy ý kiến của các đơn vị.
Và cũng được các đơn vị.
Nhiệt tình ủng hộ và muốn đóng góp chung tay cùng với thành phố.
Để đẩy lùi dịch bệnh covid 19.
Cùng với việc huy động các phương tiện vận tải.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã phê duyệt phương án.
Bố trí 5 địa điểm tập kết trung chuyển hàng hóa, nông sản.
Phục vụ nhân dân trên địa bàn thành phố trong thời gian chống dịch covid mười chín.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố Hà Nội.
Tổ chức phân luồng giao thông, đảm bảo quá trình vận chuyển hàng hóa.
Từ các tỉnh thành phố vào địa điểm tập kết, trung chuyển thuận lợi.
Thông suốt và tuyệt đối tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Với sự chủ động tích cực từ các ban ngành chức năng.
Đến các doanh nghiệp và quần chúng nhân dân trên địa bàn thủ đô.
Hy vọng rằng dịch Covid-19 sẽ sớm được kiểm soát và đẩy lùi.
Thưa quý vị, dịch bệnh Covid-19 đã làm gián đoạn 3 năm học liên tiếp.
Thế nhưng năm học 2021-2022 là năm đầu tiên học sinh nhiều tỉnh thành.
Sẽ không có lễ khai giảng trực tiếp và phải học trực tuyến ngay từ đầu.
Và hiện thì vẫn còn 23 tỉnh thành phải tiến hành giãn cách.
Hàng triệu học sinh sẽ phải tiến hành học trực tuyến.
Và điều này đặt ra thách thức không hề nhỏ cho ngành giáo dục trong năm học mới.
Vậy làm thế nào để có thể đảm bảo hiệu quả và chất lượng giáo dục?
Trước khó khăn của dịch bệnh.
Và để cùng nhìn nhận cụ thể.
Và bàn luận sâu hơn về nội dung này.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi trực tuyến với bà Nguyễn Thị Mai Hoa.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Vâng ạ, thưa bà Nguyễn Thị Mai Họa, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Có thể nói rằng năm học 2021-2022 là một năm vô cùng đặc biệt.
do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín
Và đến thời điểm hiện tại thì vẫn còn rất nhiều tỉnh thành chưa thể tổ chức khai giảng.
Tôi ví dụ như là tại thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất cho học sinh khai giảng.
Bằng hình thức đó là trực tuyến vào giữa tháng 9.
Muộn hơn 2 tuần so với kế hoạch của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và rõ ràng thì trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh như vậy.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo cần có những tính toán kịch bản dự phòng.
Cho những địa phương đang có diễn biến dịch bệnh phức tạp như thế nào thưa bà?
Trước hết thì tôi xin chia sẻ với các thầy cô giáo và các cháu học sinh về những khó khăn cũng như là cái niềm vui không trọn vẹn khi bắt đầu một năm học.

Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Và cũng chia sẻ với những địa phương mà khi ngày khai giảng cận kề.
Mà lại không thể tổ chức khai giảng cho các cháu được.
Và trong bối cảnh đó thì tôi nghĩ rằng là.
Việc đặt ra những kịch bản linh hoạt cho hoạt động giáo dục.
Trong năm học mới là hết sức cần thiết.
Trong bối cảnh đại dịch hiện nay thì việc kết thúc năm học vào ngày 30 tháng 5.
Đối với một số địa phương chắc chắn là khó đáp ứng.
Và điều kiện dạy.
Học online thì không phải địa phương nào cũng đáp ứng được.
Cho nên tôi nghĩ rằng là đối với thực tiễn này.
Thì khi một số địa phương đề nghị giãn biên độ khung thời gian.
Hoặc một số địa phương đã không quyết định lựa chọn hình thức online.
Cho một số khối lớp học.
Thì tôi nghĩ Bộ Giáo dục chắc chắn phải có những điều chỉnh.
Về mặt kịch bản để làm sao là việc kết thúc năm học.
Không phải chỉ là ở 30 tháng 5.
Và theo đó thì việc kịch bản cho thi.
Trung học phổ thông như thế nào.
Tuyển sinh lớp đầu cấp.
Tuyển sinh đại học cao đẳng.
Nghề nghiệp như thế nào cho năm học tới.
Này chắc chắn là phải tính đến các cái phương án điều chỉnh cho nó hợp lý.
Trong năm học 2020 2021 ạ.
Thì chúng ta đã có những khoảng thời gian phải học bằng hình thức trực tuyến.
Và qua quá trình giám sát của Ủy ban.
Thì bà có đánh giá như thế nào về hình thức dạy và học trực tuyến?
Của Bộ Giáo dục đã triển khai trong thời gian qua thưa bà?
Thực tế thì.
Thì qua theo dõi thì chúng tôi cũng thấy là.
Đây là giải pháp tình thế.
Để chúng ta ứng phó với.
Điều kiện thực tiễn của đại dịch Covid.
Còn trên thực tế thì.
Cho thấy là đa số các trường ở Việt Nam.
Chưa có sự chuẩn bị về nền tảng công nghệ.
Mà ngay cả đội ngũ giáo viên, học sinh.
Cũng hoàn toàn chưa có sự chuẩn bị kỹ.
Về mặt tâm thế, về mặt kỹ năng.
Và các điều kiện về phương tiện dạy học.
Cũng như là phương tiện.
Học tập của học sinh.
Vậy thì khi mà triển khai một phương thức.
Dạy học trực tuyến.
Trong một điều kiện bị động.
Không bảo đảm về các điều kiện, phương tiện, đội ngũ.
Thì giải pháp tình thế này chắc chắn không đạt được cái kết quả.
Và qua nắm tình hình cũng như phản ánh của cử tri.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng là mặc dù.
Ngành giáo dục đã chỉ đạo sát sao.
Mặc dù bản thân đội ngũ giáo viên đã rất cố gắng.
Rất chủ động để tự bổ sung những kiến thức và kỹ năng dạy trực tuyến.
Và có thể nói rất vất vả.
Tuy nhiên thì cái kết quả, cái hiệu quả về dạy học trực tuyến.
Của cái năm học 2020 2021 vừa qua cho thấy là vẫn chưa đáp ứng.
Vâng, và xung quanh về hình thức đó chính là học trực tuyến.
Thì hiện thì vẫn còn rất nhiều phụ huynh không khỏi lo lắng và băn khoăn.
Nhất là với đối tượng học sinh đó là lớp 1 và lớp 2.
Vậy theo bà thì bộ thì cần có những giải pháp gì để có thể việc dạy và học?
Ở đối tượng này sẽ đạt được hiệu quả?
Hiện nay rất nhiều địa phương khó đáp ứng được những điều kiện để có thể triển khai dạy trực tuyến nói chung và dạy trực tuyến cho.
Đối tượng học sinh lớp 1.

ngay cả phụ huynh cũng băn khoăn về điều kiện của gia đình
Cái hiệu quả của hình thức dạy học này.
Và thực tế thì tôi biết là bước vào năm học mới này.
Một số tỉnh đã quyết định không lựa chọn hình thức dạy học.
Cho đối tượng học sinh nhỏ.
Ví dụ như là tôi biết là Kiên Giang thì tạm thời là không lựa chọn hình thức dạy học trực tuyến.
Và cũng trên cơ sở thực tế thì một thời gian tới họ mới quyết định lựa chọn.
Phương thức nào.
Còn Cần Thơ thì đã quyết định là không tổ chức trực tuyến đối với cấp tiểu học.
Thừa Thiên Huế thì tôi biết là với những kinh nghiệm đã triển khai trong năm học.
Thì cũng đã lựa chọn cái hình thức tức là phối hợp nhiều cái hình thức dạy học.
Trong từng thời điểm khác nhau để bảo đảm được cái điều kiện.
Như vậy rõ ràng là cái cách lựa chọn hình thức trực tuyến cho các khối.
Các cấp học.
Đặc biệt là cho học sinh tiểu học.
Học sinh lớp 1, lớp 2 đang có sự khác nhau giữa các địa phương.
Tôi nghĩ rằng là dù đã trao quyền chủ động cho các địa phương.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ là Bộ Giáo dục cũng cần phải có sự cập nhật thường xuyên tình hình của các địa phương.
Phải duy trì chặt chẽ cái sự phối hợp với các địa phương.
Để làm sao có thể phát hiện một cách kịp thời.
Sớm nhất những khó khăn vướng mắc để cùng với các địa phương.
Tháo gỡ những khó khăn đó.
Và trước ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 thì chính phủ cũng đã rất là kịp thời ạ.
Để chỉ đạo việc đó chính là miễn giảm học phí.
Và hiện nhiều tỉnh thành cũng đã có những chủ trương giảm học phí cho các cấp học trong năm học này.
Tuy nhiên thì việc thu học phí đối với các trường tư thục cho loại hình dạy học trực tuyến.
Thì cũng khiến cho rất nhiều phụ huynh băn khoăn.
vậy bà có quan điểm như thế nào về vấn đề này ạ
Đề này ạ? Đối với dịch vụ hỗ trợ cho học online và hướng dẫn học trong thời gian nghỉ dịch thì có thể nói rằng đây là một cái dịch vụ.

Cái tính toán của các trường khi mà tính cái học phí cho cả lộ trình.
Và cái việc này thì tôi nghĩ rằng là theo quy định thì đương nhiên.
Cũng phải do phụ huynh học sinh và nhà trường tự thỏa thuận với nhau.
Và không được tính bù vào chương trình học cũng như là không thu thêm học phí.
Và rõ ràng là để có được sự đồng thuận của phụ huynh học sinh.
Thì nhà trường phải căn cứ nội dung, khối lượng công việc.
Để xây dựng, tính toán một mức thu hợp lý, thu đủ bù chi cho các dịch vụ.
Chứ không thể thu theo học phí. Đây là điều mà các trường cần phải quan tâm.
Đồng thời cũng phải bảo đảm được cái tính công khai.
Và bảo đảm được nguyên tắc thỏa thuận đối với họ, đối với phụ huynh học sinh.
Câu hỏi cuối cùng dành cho bà đó chính là bên cạnh những khó khăn do đại dịch Covid-19.
Thì theo bà, việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông.
Mới 2018 năm nay sẽ còn gặp những thách thức nào?
Và Bộ thì cần có những giải pháp gì để có thể việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông 2018 được thành công thưa bà?
Đây là năm mà ngành giáo dục triển khai cái chương trình giáo dục phổ thông năm 2000.
Đối với khối lớp 2 và khối lớp 6 theo đúng lộ trình.
Vấn đề chúng ta phải bảo đảm được các điều kiện.
Chẳng hạn như là sách giáo khoa mới thì phải được triển khai.
Phát hành kịp thời.
Hay là vấn đề đội ngũ giáo viên đứng lớp.
Bảo đảm đủ điều kiện, đủ tiêu chuẩn để có thể thực hiện được cái phương pháp dạy học phù hợp với chương trình giáo dục phổ thông mới.
Hay là vấn đề cơ sở vật chất để đáp ứng đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Tức là rất nhiều những vấn đề đang đặt ra về phía Bộ Giáo dục Đào tạo.
Tôi nghĩ là cũng nên căn cứ vào tình hình thực tiễn.
Và cái kiến nghị của các địa phương.
Để nghiên cứu điều chỉnh khung năm học.
Và tạo ra những cái kịch bản mở để giảm bớt áp lực cho địa phương.
Cũng như là cho học sinh, cho các nhà giáo.
Chẳng hạn như là cái áp lực về tiến độ năm học.
Nếu như mở đầu năm học không phải mùng 1 tháng 9 mà kết thúc năm học vẫn là 30 tháng 5.
Dù có độ giãn mà Bộ đã quy định cho phép các địa phương.
Nhưng mà trong bối cảnh như thế này thì chắc chắn là vẫn không thể bảo đảm được tiến độ.